Thưa quý vị, sáng nay thì gần 107.000 thí sinh trên địa bàn thành phố Hà Nội đã tham dự kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2000.
Và thời điểm này thì các em đã hoàn thành xong môn thi ngữ văn và chuẩn bị cho bài thi ngoại ngữ vào buổi chiều.
Vâng, công tác đảm bảo an ninh trật tự an toàn cho kỳ thi ngày hôm nay thì đã và đang diễn ra như thế nào?
Phóng viên của chúng tôi sẽ cập nhật tới quý vị trong bản tin 113 online.
Còn bây giờ xin mời quý vị dành ít phút điểm qua những diễn biến mới nhất về tình hình an ninh trật tự nổi bật.
Sáng ngày 17 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa tiến hành tống đạt các thủ tục tố tụng.
Đối với các bị can Huỳnh Văn Gióng, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Khánh Hòa.
Trần Quốc Huy, trưởng phòng tổ chức hành chính CDC Khánh Hòa.
Bà Nguyễn Thị Thúy, giám đốc phòng dự án công ty trách nhiệm hữu hạn.
Triển công nghệ ứng dụng Việt Nam, đồng thời tiến hành khám xét nơi làm việc của các bị can tại CDC Khánh Hòa.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong 2 năm 2020 và 2021, CDC Khánh Hòa thực hiện trái pháp luật.
Gói thầu mua sắm các bộ hóa chất phục vụ xét nghiệm covid mười chín.
Gây thiệt hại cho nhà nước số tiền gần 10 tỷ đồng.
Đối tượng Dương Đệ Hoàng trú tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khởi tố bắt tạm giam về.
Trước đó, Hoàng cùng em ruột là Dương Đệ Hậu rủ nhau vào công trình xây dựng trộm cắp tài sản.
Hoàng bị ông Nguyễn Đình Thăng là công nhân làm việc tại công trình phát hiện.
Hòng tẩu thoát, Hoàng đã lấy cây sắt có sẵn trong phòng đánh vào đầu ông Thăng.
Làm nạn nhân ngã xuống bất tỉnh và tử vong sau đó.
14 năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định đã tuyên phạt Đinh Quốc Tuấn.
Trú tại thành phố Quy Nhơn về tội giết người.
Đáng chú ý, trong vụ án này, Tuấn không hề có mâu thuẫn nhưng lại đứng ra dàn xếp để các bên đánh chém nhau.
Vụ việc khiến anh Trần Quốc Đạt bị thương tích 7% và một người bạn của Đạt vào can ngăn bị chém tử vong.
Một đường dây đánh bạc trực tuyến liên tỉnh vừa bị công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An triệt xóa, bắt giữ 22 đối tượng.
Bước đầu cơ quan công an chứng minh trong thời gian 5 tháng, số tiền đánh bạc lên tới hơn 1.000 tỷ đồng.
Đường dây hoạt động từ cuối tháng 12 năm 2021 đến.
Cuối tháng 5 năm 2022, do Phan Minh Hoàng cầm đầu và Đặng Hùng Dũng ở thành phố Vinh làm đại lý cấp dưới.
Cung cấp tài khoản cho các con bạc trên địa bàn.
Lực lượng chức năng đã thu giữ hai máy tính bảng, 25 điện thoại di động, 7 thẻ ATM, đồng thời phong tỏa 3 tài khoản ngân hàng.
Hôm nay, gần 107.000 thí sinh trên địa bàn thủ đô bước vào ngày thi đầu tiên kỳ thi tuyển sinh vào lớp.
Đến thời điểm hiện tại, các em đã kết thúc môn thi đầu tiên.
Môn ngữ văn. Đây là kỳ thi đầu tiên trong năm.
2022, sau thời gian phòng chống dịch COVID-19, có quy mô thí sinh dự thi lớn.
Công an thành phố Hà Nội đã bố trí hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ tham gia bảo đảm an ninh trật tự.
Theo ghi nhận đến thời điểm hiện tại, các điểm thi đều diễn ra an toàn.
Thưa quý vị, nhu cầu tìm việc làm trên mạng xã hội đang nở rộ vì nhiều người lao động thất nghiệp do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Những người muốn chuyển đổi công việc, những bà mẹ bỉm sữa mong kiếm việc làm thêm giờ để tăng thu nhập.
Nhân viên văn phòng, sinh viên làm part time muốn gia tăng kinh nghiệm.
Đây đều là cơ hội để các đối tượng lừa đảo tận dụng kẽ hở nhằm kiếm lợi bất chính.
Vâng, để tăng sự hấp dẫn thì các đối tượng còn rêu rao về những công việc nhẹ nhàng, đơn giản nhưng lại có mức thu nhập hậu hĩnh.
Quá tin và mất cảnh giác thì nhiều người đã tìm theo và hướng dẫn, nhiều người lại rời bỏ quê hương để rồi tất cả trở thành nạn nhân của tội phạm.
Những vụ việc mới đây một lần nữa cảnh báo về bẫy lừa đảo kiểu này.
Mạo danh các tên tuổi lớn trong ngành thương mại điện tử, những kẻ lừa đảo đã đăng tuyển cộng tác viên mua hàng và chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng của nạn nhân.
Hay mới đây, vụ việc bé gái 16 tuổi bị rụ rỗ vào thành phố Hồ Chí Minh làm việc nhẹ lương cao, sau đó mất tích và có người gọi điện đòi gia đình phải mang tiền vào chuộc.
Một lần nữa cảnh báo về bẫy lừa đảo trên mạng xã hội.
những vụ lừa đảo như sau
Lừa đảo bằng các hình thức khác nhau, song đều có chung miếng mồi là việc nhẹ lương cao, liên tục được phản ánh trên truyền thông mà nạn nhân thường là các bạn trẻ.
Hàng loạt bình luận của cư dân mạng cũng cho biết thường xuyên nhận được những tin nhắn, cuộc gọi với nội dung tương tự.
Cuộc đời này không có gì là miễn phí, vậy thì tìm đâu ra công việc nhẹ nhàng mà có thu nhập cao?
Biết vậy mà vẫn bị lừa thì cũng đành tự trách mình mà thôi.
Nếu có việc nhẹ lương cao thì con nên kiếm cái bằng.

Không có cái việc gì mà nhẹ, lương cao, chỉ cần nộp tiền là có đâu.
Do mạng xã hội, ít xem tin tức thời sự, ít đọc báo, theo dõi thời sự xã hội, thích sống ảo.
Là những đối tượng bọn lừa đảo nhắm tới.
Hy vọng nhà trường, xã hội tăng cường tuyên truyền định hướng cho giới trẻ biết và tránh xa cạm bẫy.
Không có gì là dễ ăn cả, nhất là vào thời đại công nghệ 4.
Ở đâu cũng thấy màu mỡ kiểu thu nhập thụ động, làm tự do, tại nhà đầu tư, v.v.
Những công việc được nói là nhẹ nhàng, lương cao đều là những việc liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng.
Như soạn thư, gửi phát tán tin nhắn trên mạng xã hội và tư vấn dụ dỗ về vay tiền trực tuyến, đánh bạc, chơi game qua mạng.
Nhiều cư dân mạng nhận định tình trạng lừa đảo dạng này đang ngày càng có chiều hướng gia tăng, số nạn nhân cũng ngày một nhiều.
Vì vậy, ngoài sự cảnh giác của một bộ phận giới trẻ, thì cơ quan chức năng cần quyết liệt vào cuộc trấn áp các loại tội phạm này.
Đa phần cư dân mạng thẳng thắn, không có chuyện ngồi mát ăn bát vàng.
Cần giáo dục cho học sinh sinh viên kỹ năng sống.
Thực ra nó cũng là đạo đức sống, chỉ khi mình bỏ công sức trí tuệ thì mới gặt hái được thành quả.
Đó là điều đương nhiên, ngược với điều này thì chỉ là ảo mộng.
Hãy giáo dục con trẻ những trò lừa đảo này, đó là trách nhiệm của các bậc cha mẹ.
Báo đài và cơ quan công an đã nhắc nhở nhiều rồi mà vẫn còn bao nhiêu người mắc phải.
Các cụ đã dạy, của rẻ là của ôi, không có việc nào nhàn hạ mà thu nhập cao cả.
Công nghệ thông tin đã mang lại nhiều tiện ích nhưng cũng có nhiều hệ lụy đau đớn.
Những tin nhắn lừa đảo được gửi hàng ngày, chắc chắn đã và sẽ nhiều người bị lừa như vậy.
Đề nghị nhà mạng và cơ quan công an vào cuộc xử lý gấp.
Không có của nào từ trên trời rơi xuống dễ ăn như vậy.
nếu mà công việc dễ ăn vậy chắc dân mình không ai thất nghiệp

Đời sống được cải thiện rồi, đúng là trò bịp.
Lòng tham cộng với sự thiếu nhận thức khi tham gia các hoạt động trên mạng xã hội.
Sẽ khiến nhiều người dễ dàng trở thành con mồi của những kẻ lừa đảo.
Các trường hợp bị rụ rỗ, lừa xuất cảnh trái phép qua Campuchia bằng đường tiểu ngạch.
Rồi bán vào các khu sòng bạc, bị đánh đập, sau đó buộc gia đình phải dùng tiền chuộc người về.
Nhiều lao động có thể trở thành nạn nhân của các loại tội phạm mua bán người.
Bị ép bán dâm, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cư dân mạng cho rằng bằng những cảnh báo sẽ giúp nhiều người trẻ thức tỉnh.
Không có công việc nhẹ nhàng nào đem lại mức lương cao, ngoại trừ đó là một cái bẫy.
Bởi người ta vẫn thường nói rằng miếng format miễn phí thì chỉ có trong bẫy chuột.
Bạn nghĩ sao về việc nhiều bạn trẻ vướng bẫy việc làm?
Hãy chia sẻ quan điểm của mình với fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.

thế nhưng mà chính cái thời tiết này và mặt đường nhựa này
Mỹ quan mà quan trọng nhất.

ở những cái sân nhà hay là sân phơi ở trong làng
Mà chính cái thời tiết này và mặt đường nhựa này thì theo nhiều người nông dân chia sẻ thì cái việc phơi thóc trở nên tốt hơn so với cái kiểu phơi truyền thống ở những cái sân nhà hay là sân phơi ở trong làng. Và chính vì vậy thì cả làng đã ra đây phơi thóc.
Ở ngoài này thì nó trôi trôi là đất.
Cái này nó nóng, cái này nó nóng.
Nên nó nhanh khô.
Nó nhành khô gọi là nó nắng thì nó suốt cho đến tối.
Thế là chỉ cần có một nắng thôi.
Không nên thì nói chung là nên nào cũng được.
Thế nhưng mà ở đây là phơi là nó nhanh khô hơn.
Gọi là nó trong ráo hơn.
Nhưng mà trăn trộn là vất lắm.
À, nhanh hơn, nắng hơn.
Nhưng mà trăn trộn thì còn vẫn về lương xe.
Đi dọc một số tuyến đường quốc lộ.
Đường gom cao tốc ngoại thành Hà Nội.
Những hình ảnh như thế này.
Trở nên quen mắt mỗi mùa thu hoạch lúa.
Đường 34 làn xe thì một nửa biến hẳn thành sân phơi thóc.
Người dân vô tư, đông vui rủ nhau ra quốc lộ.
Phơi thóc như một thói quen.
Với trời nắng to, con đường sẽ bị chiếm dụng vài ngày.
Cho một đợt phơi thóc.
Hết hộ này đến hộ khác, đua nhau xí chỗ.
Bằng những bao tải to chành ảnh như thế này.
Được đặt ở ngay giữa đường.
Quốc lộ, đường gom, đường lớn thì chỉ chiếm một nửa.
Còn trong làng thì đường liên xã.
Liên huyện, toàn bộ diện tích mặt đường.
Biến thành sân phơi.
Dù đã được các lực lượng chức năng địa phương nhắc nhở.
Từ năm này qua năm khác.
Người ta xã người ta nhắc nhở nhưng mà đây cũng vậy, chỉ phơi nửa đường thôi, còn nửa đường để cho xe cộ hoặc là dân người ta đi.
Có nói thì nhưng mà đánh phải cứ phải phơi, nó không phơi chứ lấy bỏ thì hỏng mất.
Phơi ở đây cho nó chóng khô hơn.
Thế nhưng mà các chú là các chú cấm.
Không cho chúng tôi phơi.
Chúng tôi không có sân phơi.
Chúng tôi vẫn cứ phải liêu phơi để lấy gạo ăn.
Chúng tôi chỉ có nhớ có Tuấn hoặc là.
Hai ba nắng là chúng tôi xong thôi.
Về tình thì có thể hiểu và thông cảm.
Cho những người nông dân này.
Nhưng cũng phải thông cảm cho những người đi đường.
Bởi không ít lần, chỉ vì những đống thóc như thế này.
Mà nhiều người tham gia giao thông.
Đã phải chịu những thương tật không đáng có.
Thể là phản ứng nhiều lúc không kịp.
Và dẫn đến là có thể là gây ra.
Những cái vấn đề tai nạn.
Có thể là chính người ta bị tai nạn.
Hoặc là có thể gây tai nạn cho những người.
Chạy phía sau.
Cái thứ hai là khi mà chúng ta phơi rơm.
Rồi phơi thóc trên mặt đường ấy.
Thì làm cho tiếp xúc giữa bánh xe với mặt đường ấy.
Nó không còn là trực tiếp nữa. Đấy.
Và khi mà người ta tiến hành phanh.
Thì cái lực phanh.
Nó gần như là ăn rất thấp.
Và cái vấn đề.
và cái vấn đề dẫn hướng của bánh xe
Nó không còn như ban đầu nữa.
Và có thể xe hoàn toàn là dễ bị mất hướng.
Khi mà các bánh xe tiếp xúc.
Trên các cái lớp thóc.
Hoặc là lớp rơm.
Mùa gặt vẫn còn kéo dài.
Và những ẩn họa tai nạn giao thông.
Từ việc phơi thóc trên đường.
Vẫn luôn treo lơ lửng ở các vùng quê.
Chính quyền địa phương cần có giải pháp xử lý.
Đối với thực trạng này, tránh để tái diễn.
Năm này qua năm khác.
Và đặc biệt là tránh được những tai nạn.
Đáng tiếc cho người tham gia giao thông.
Theo quy định của pháp luật.
Hành vi phơi thóc lúa rơm rạ.
Trên đường bộ bị nghiêm cấm.
Tùy vào mức độ nguy hiểm và hậu quả xảy ra.
Người vi phạm có thể bị xử lý hành chính.
Hoặc là truy cứu trách nhiệm hình sự.
Những hành vi này mỗi khi đến mùa gặt lại tái diễn.
Nhưng hiếm khi bị nhắc nhở xử phạt.
Để ngăn chặn thì ngoài tăng cường tuyên truyền nhắc nhở.
Chính quyền địa phương cũng cần phải xử phạt nghiêm.
Đủ sức gian đe đối với những trường hợp vi phạm.
Thưa quý vị, Bộ Tài chính vừa hoàn thiện.
Dự thảo luật giá sửa đổi.
Nhằm khắc phục những tồn tại hạn chế.
Của luật hiện hành đã qua 9 năm.
Trong đó thì chính sách bình ổn giá.
Những loại hàng hóa dịch vụ quan trọng thiết yếu.
Là một trong những vấn đề được nhiều người quan tâm.
Cũng sẽ được thay đổi trong dự thảo luật lần này.
Quan điểm của Bộ Tài chính đó là.
Chính sách về bình ổn giá sẽ được hoàn thiện.
Theo hướng linh hoạt trong các tình huống.
Xung quanh nội dung này, chúng tôi có cuộc trao đổi.
Với Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long.
Nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Thị trường Giá cả, Bộ Tài chính.
Cụ thể, Bộ Tài chính đề xuất.
Danh mục hàng hóa dịch vụ bình ổn giá.
Sẽ được giao thẩm quyền cho chính phủ quy định chi tiết.
Trên cơ sở các nguyên tắc chặt chẽ.
Tại điều 16, dự thảo luật đã quy định chi tiết.
Hơn các nguyên tắc bình ổn giá.
Và cụ thể hóa các trường hợp áp dụng bình ổn giá.
Bao gồm trường hợp giá của hàng hóa, dịch vụ.
Tăng quá cao hoặc giảm quá thấp.
Trong một khoảng thời gian ảnh hưởng đến kinh tế xã hội.
Sản xuất kinh doanh, mặt bằng giá thị trường.
Hoặc trong trường hợp dịch bệnh, thiên tai.
Hoặc khi tuyên bố tình trạng khẩn cấp.
Theo quy định tại luật tình trạng khẩn cấp.
Đồng thời, dự thảo đề xuất tăng cường phân công.
Phân cấp rõ trách nhiệm trong việc triển khai.
Bình ổn giá trên phạm vi cả nước và trên địa bàn.
Trước tiên xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long.
đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của chương trình công an nhân dân
Vâng, thưa Phó Giáo sư, thì trước khi chúng ta bàn đến những cái quy định mới.
Về bình ổn giá trong dự thảo luật giá sửa đổi ạ.
Thì Phó giáo sư có thể phân tích cho khán giả của truyền hình Công an Nhân dân.
Được biết là cái việc bình ổn giá đối với một số mặt hàng và dịch vụ.
Thì nó có cái vai trò như thế nào trong thị trường?
Nền kinh tế thị trường thì có cái tư duy mà chưa chuẩn.
Có nghĩa là nhà nước không cần quản lý giá.
Mà để cho giá thị trường tự điều tiết.
Thì quan điểm nó hoàn toàn là sai lầm.
Trong cái công tác quản lý giá.
Thì luôn luôn là nhà nước phải tạo một cái điều kiện là bình ổn giá cả.
Thế bình ổn giá cả có nghĩa là gì?
Có nghĩa là làm bình ổn ở đây không có nghĩa là cố định.
Mà nó sẽ tăng giảm một cách tương đối.
Có nghĩa là tăng ở mức nào hợp lý và giảm ở mức nào hợp lý.
Thế thì trong cái điều kiện mà khi giá cả mà nó tăng bất thường.
Thì nhà nước phải tiến hành bình ổn giá.
Thế thì nhà nước tiến hành bình ổn giá bằng những công cụ.
Thì nhà nước có thể can thiệp vào.
Cái làm sao cho cung cầu cân bằng, cho giá cả hợp lý.
Chúng ta biết là nếu trong cái điều kiện.
Thì nhà nước có thể dùng công cụ chính sách tiền tệ.
Tiền tệ ví dụ lãi suất tín dụng cho vay.
Hay dùng chính sách thuế để giảm thuế.
Hoặc dùng chính sách ví dụ như thương mại.
Hoặc người ta có thể dùng những biện pháp.
Việc tổ chức quản lý thị trường, kiểm tra, thanh tra, giám sát.
Thay vì quy định cụ thể.
Danh mục hàng hóa dịch vụ thực hiện bình ổn giá như luật giá hiện hành.
Thì dự thảo luật giá sửa đổi đã đưa ra quy định nguyên tắc.
Xác định danh mục hàng hóa dịch vụ bình ổn giá.
Theo Phó Giáo sư thì sự thay đổi này đã phù hợp với tình hình thực tiễn hiện nay hay chưa?
Hiện nay mà theo tính cái rổ hàng hóa, tính CPI.
Thì cứ 5 năm người ta thay đổi một lần.
Ví dụ như là năm 1995 thì chúng ta mới tính là 296 mặt hàng.
Nhưng đến hiện nay giai đoạn 2220 đến 2025.
Thì chúng ta tính.
Toán là 752 mặt hàng.
Có nghĩa mỗi một giai đoạn khác nhau thì cái rổ hàng hóa, khối lượng hóa tính nó khác nhau.
Cho nên nói ở đây là những mặt hàng nào thuộc diện bình ổn.
Thì người ta xem xét tùy điều kiện, tùy từng thời gian một.
Những mặt hàng nào thuộc diện bình ổn.
Đó là những mặt hàng có vị trí hết sức quan trọng.
Vị trí thiết yếu, tác động đến đời sống kinh tế xã hội hay ảnh hưởng đến quốc tế dân.
Tại cái luật giá 2012 thì luật quy định rất là cụ thể.
Tại điều 15 quy định rất mà là.
Quy định như vậy có tính chất cứng nhắc.
Vì mỗi một giai đoạn khác nhau, cái điều kiện nó thay đổi khác nhau.
Thì có những mặt hàng bình ổn phải khác nhau.
Và chính cái tư duy đó đã thay đổi.
Cho nên quan điểm cá nhân tôi mà trong cái dự thảo.
Không quy định cụ thể những danh mục những mặt hàng định giá hoàn toàn là hợp lý.
Mà cái này giao cho chính phủ.
Mà chính phủ được thể hiện thông qua nghị định.
Và trong từng giai đoạn, từng thời gian khác nhau.
Thì sẽ quy định những mặt hàng nào cần thiết đưa vào diện quỹ bình ổn giá.
Với dự thảo luật giá được sửa đổi.
Thì sách giáo khoa có thể nằm trong diện được định giá.
Theo Phó Giáo sư thì việc này sẽ có những tác động tích cực như thế nào?
Và việc định giá thì phải thực hiện như thế nào cho phù hợp?
Ta thấy là xoay quanh về cái giá sách giáo khoa thời gian vừa qua.
Đặc biệt thời điểm hiện nay chuẩn bị vào năm học mới.
Thì đó là một điểm nóng đối với dư luận xã hội.
Tại vì ta thấy là đối với đối tượng sách giáo khoa.
Thì mọi mọi người người nhà nhà đều bị tác động.
Thì theo quan điểm tôi thì hiện nay là nhà nước là.
Phải coi sách giáo khoa là một hàng hóa đặc biệt.
Là vì giáo dục là quốc sách.
Nó là sự hưng thịnh, sự phát triển của đất nước.
Nhưng nó là sản phẩm đặc biệt.
Thì trong bối cảnh trong tình hiện nay thì chúng ta phải định giá nó.
Phải định giá để làm sao cho nó hợp lý.
Thì định giá đối với sách giáo khoa thì cũng không phải là vấn đề đơn giản.
Thì mặc dầu thì vừa qua thì nghị quyết Quốc hội có đưa ra rất nhiều cái quyết định.
Thì một trong những quy định đó là sẽ đưa vào cái luật giá.
Mà sắp tới đang tiến hành xây dựng, soạn thảo, đang dự thảo.
Quyết định sách giáo khoa là một hàng hóa đặc biệt.
Và nhà nước sẽ quyết định định giá.
Trong cái khâu mà định giá sách giáo khoa.
Thì theo quan điểm cá nhân tôi có ba khâu.
Chúng ta phải rạch ròi nó ra.
Khâu thứ nhất là khâu biên soạn.
Thì chúng ta phải đòi hỏi là nguồn ngân sách từ nhà nước.
Mà chính bao cấp chỗ này.
Khâu thứ hai là khâu in ấn.
Thì theo in ấn thì trên cơ sở cạnh tranh.
Với một cái phương án.
Nội dung như vậy.
Đưa cho trước nhà xuất bản và đưa ra một giá cạnh tranh.
Và trên cơ sở cái phát hành chúng ta tiến hành cạnh tranh.
Một trong những điểm nữa được nhiều người quan tâm.
Trong dự thảo luật giá sửa đổi.
Đó là Bộ Tài chính cũng đã đề xuất.
Bỏ các quy định về lập và sử dụng quỹ bình ổn giá.
Hiện nay thì chúng ta chỉ có duy nhất một quỹ bình ổn giá.
Đó là quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Theo phó giáo sư thì cái việc bỏ quỹ này.
Tại thời điểm này đã phù hợp hay chưa?
Và Phó giáo sư có thể phân tích kỹ hơn.
Về vấn đề này được không ạ?
Xoay quanh vấn đề này thì có rất nhiều ý kiến khác nhau.
Có quan điểm cho rằng trong cơ chế thị trường.
Không nên tồn tại cái quỹ này.
Nhưng đối với các cơ quan chức năng.
Thì ta cảm thấy là rất là cần, tại sao?
Bởi vì giá do nhà nước quy định.
Mà chúng ta thấy xăng dầu là một mặt hàng thiết yếu.
Tác động đời sống sản xuất, an ninh xã hội.
Mà mỗi một sự biến động của xăng dầu.
Tác động tới mặt bằng của giá.
Có cái tác động đến lạm phát.
Cho nên trong cái bối cảnh mà khi giá xăng dầu.
Thế giới tăng cao, phải có một nguồn.
Lực tài chính dự trữ để chúng ta bổ sung.
Để làm cho cái giá xăng dầu.
Trong nước giảm hơn giá thế giới.
Cho nên cần phải quỹ bình ổn nhằm mục tiêu.
Để kiểm soát lạm phát. Thực chất đối với doanh nghiệp.
Xăng dầu thì ta không mặn mà. Còn đối với.
Người tiêu dùng thì như thế nào? Người tiêu dùng.
Thì người ta thấy là tiền của người ta ứng ra trước.
Đến khi giá lên thì người ta bỏ ra.
Lại chia ra thì người ta không được lợi.
Thì tôi thấy là trong cái cuộc.
Mà giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đi giám sát để kiểm tra quỹ bình ổn.
Thì cũng đã thừa nhận bên cạnh.
Mặt tích cực của nó góp phần kiểm soát.
Lạm phát. Nhưng bên cạnh đó thì theo.
Quan điểm của cơ bộ phận.
Giám sát Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng nên.
Là dần dần sẽ bỏ. Thì cơ sở.
Nào mà nên bỏ thì theo tôi được biết ý.
Thì Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Nguyễn Hồng Diên thì khi mà.
Điều hành cái giá xăng dầu thì có phát biểu như thế.
Hiện nay là cái chu kỳ.
Tần suất điều hành giá xăng dầu trước kia.
Là 30 ngày, rút xuống 15 ngày.
Và hiện nay là 10 ngày thì tiến.
Tới là chúng ta phải điều hành cái giá xăng dầu.
Tiến tới là 1, 2, 3 ngày. Thế thì trong.
Bối cảnh điều hành giá xăng dầu.
Sát với giá thị trường 1, 2, 3 ngày.
Thì theo quan điểm cá nhân tôi cũng không cần thiết.
Phải có cái quỹ bình ổn. Cho nên cái việc.
Bỏ quỹ bình ổn là cần thiết.
Nhưng với điều kiện cái việc.
Điều hành cái tần suất điều hành giá.
Trong khoảng thời gian 1, 2, 3 ngày.
Còn nếu mà 10 15 ngày thì theo.
Quan điểm cá nhân tôi vẫn nên tồn tại. Xăng dầu.
Là một trong những mặt hàng được rất là.
Nhiều người quan tâm. Nếu các quy định.
Về bình ổn giá trong dự thảo.
Được thông qua thì có thể tác động.
Như thế nào đến giá mặt hàng này trên thị trường?
Thưa Phó Giáo sư? Có rất nhiều người.
Quan điểm là bỏ quỹ bình ổn giá.
Thì khi giá xăng dầu thế giới tăng cao.
Thì hạ thấp xuống thấp.
Thì cái gì để điều tiết nó, để điều chỉnh nó?
Một cái người ta lo nghĩ là.
Là vì để điều chỉnh cái giá xăng dầu thì có mấy cái van.
Van thứ nhất là van thuế.
Van thứ hai là van quỹ bình ổn.
Thì hiện nay bỏ cái van kia rồi.
Mà phù hợp với cơ chế giá thị trường thì gọi là cái bán thuế.
Thế thì nhà nước có thể.
Sử dụng công cụ van thuế.
Ví dụ như là van thuế thì chúng ta thấy có bốn cái loại thuế.
Thuế nhập khẩu, thuế VAT.
Thuế tiêu thụ đặc biệt, thuế bảo vệ môi trường.
Trong cái điều kiện mà chúng ta để.
Cùng hòa nhập với cái giá thế giới.
Nhịp điệu với giá thế giới.
Trong 1, 2, 3 ngày điều chỉnh.
Thì chúng ta cần thiết phải bỏ quỹ bình ổn.
Nhưng bên cạnh đó không có lo.
Là cái công cụ gì, cái van gì điều chỉnh.
Thì chúng ta còn cái van đó là van thuế.
Dạ vâng, một lần nữa xin cảm ơn.
Những phân tích vừa rồi của Phó Giáo sư.